Điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm khi bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Yên Mỹ của tỉnh Hưng Yên ra hiệu lệnh dừng xe.
Hai đối tượng đã tông thẳng vào một đồng chí cảnh sát giao thông bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an huyện Yên Mỹ đã thực hiện nhiệm vụ tuần tra tại đoạn đường 39 mới.
Thì phát hiện Lưu Anh Vũ điều khiển xe máy chở theo Vũ Tuyết Trinh.
Cả hai không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã không chấp hành hiệu lệnh mà còn tăng ga tông thẳng vào đại úy Nguyễn Quốc Lập.
Khiến đồng chí Lập bị thương.
Qua đấu tranh bước đầu, Vũ khai nhận do không có giấy phép lái xe, không có mũ bảo hiểm và xe không mang biển kiểm soát.
Sợ bị lực lượng cảnh sát giao thông thu giữ xe và bị nộp phạt nên đã tông vào đồng chí cảnh sát giao thông để chạy thoát.
Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định.